Bên cạnh việc xử lý rác thải sinh hoạt, người dân thôn Nam Xuân Sơn cũng đang rất lo lắng với việc nơi đây trở thành nơi tập kết rác thải công nghiệp từ nơi khác chuyển về và các hóa chất độc hại đang được sử dụng tại đây để xử lý rác thải. Mà sợ rằng là bây giờ là coi như là một cái hồ chứa nữa, cái hồ chứa chất hóa lỏng nữa, hóa chất lỏng nữa, mà đến khi là đầy đi mà để nằm cái hồ chứa đó là nằm ngoài trời, thế đây mưa gió mà tràn đi thì tràn về đâu cũng tràn về đập Đại Cát hết, ảnh hưởng đến là toàn bộ là người dân ở vùng dưới, tức là kể cả là mấy xã ở vùng dưới, cái Văn, cái Tân. Trước thực trạng đó, 54.